Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Hồ Thị Hương Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2022, Hồ Thị Hương Loan là phó giám đốc phòng giao dịch Vĩnh Định thuộc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng cho khách hàng để được nhiều người ở thị xã Quảng Trị.
Huyện Triệu Phong và thành phố Đông Hà tin tưởng cho vay nhiều lần với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Sau khi không có khả năng trả lại số tiền vay, Loan đã đến cơ quan công an tự thú về hành vi của mình.
Thực hiện hàng loạt vụ đột nhập trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, lấy đi số tài sản tổng trị giá hơn nửa tỷ đồng.
Nguyễn Văn Long trú tại Hà Nội đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Rạng sáng ngày 29 tháng 3.
Khi đang đột nhập vào một ngôi nhà trên đường Phú Lộc 10 thuộc địa bàn quận Thanh Khê để trộm cắp tài sản.
Đối tượng đã bị lực lượng công an bắt quả tang, thu giữ một dây chuyền vàng, 20 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, Long thừa nhận đã thực hiện trót lọt 4 vụ trộm cắp trên địa bàn các quận Liên Chiểu, Sơn Trà, Cẩm Lệ, Thanh Khê.
Với tổng giá trị hơn 500 triệu đồng. Số tiền có được Long dùng để đánh bạc và chơi game.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã phát đi thông báo truy tìm Zhang Yonggu, sinh năm 1976, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc của công ty Vĩnh Nhuận.
Có địa chỉ tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương. Đây là nghi phạm đã sát hại nữ kế toán cùng công ty.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, nhân viên công ty Vĩnh Thuận phát hiện nữ kế toán sinh năm 1993 tử vong trong nhà vệ sinh.
Gần nạn nhân có một con dao dính máu, thời điểm này phát hiện Jang Jong Woo đi từ hiện trường ra.
Rồi nhanh chóng lên xe ô tô bán tải rời khỏi công ty.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương thông báo cơ quan tổ chức cá nhân nào nếu phát hiện Zhang Zhonghu ở đâu.
Thì báo tin về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương, địa chỉ số 615 Đại lộ Bình Dương, phường Hiệp Thành.
thành phố thủ giò một số điện thoại chín trăm tám mươi chín chín trăm năm mươi một bảy trăm chín mươi năm gặp trung tá lê xuân sang hoặc đến cơ quan công an nơi gần nhất để trình báo

Gần nhất để trình báo. Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 5 đối tượng.
Vào trưa ngày 28 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã mật phục bắt quả tang 5 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại một khu đất trống trên địa bàn xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường thu giữ hơn 28 triệu đồng, 5 điện thoại di động cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Truy nã của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E, khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái. Và đối tượng Hoàng Tiến Thực, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ, bị Công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.